Đối tượng Lê Phú Cao sinh năm 1991, quê xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau gần 35 giờ gây án, cướp 648 triệu đồng và một điện thoại di động.
Tại chi nhánh ngân hàng Việt Tin Banh số 1 đường Đống Đa đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Để thực hiện chót lọt hành vi cướp ngân hàng, đối tượng đã lên kế hoạch một cách tỉ mỉ.
Sử dụng phương thức thủ đoạn gian xảo để đối phó.
Nhưng với sự vào cuộc quyết liệt cùng với sự hỗ trợ từ người dân.
Công an thành phố Đà Nẵng đã truy bắt nhanh và thu hồi số tiền bị cướp.
Tại cơ quan công an, Lê Phú Cao đã thừa nhận toàn bộ hành vi cướp tài sản.
Đối tượng có trình độ đại học và từng làm việc tại công ty du học.
Đối tượng nghiện game nhưng lại muốn đi xuất khẩu lao động.
Để chứng minh năng lực tài chính, Lê Phú Cao đã lên kế hoạch cướp ngân hàng.
Súng giả, roi điện được Cao đặt mua qua mạng từ nhiều tháng trước.
Đối tượng đã nghiên cứu kỹ quy luật hoạt động, cách bố trí hệ thống camera giám sát an ninh của ngân hàng.
Ngụy trang che giấu khuôn mặt, phương tiện và dùng súng giả roi điện.
Uy hiếp nhân viên bàn giao tiền và tẩu thoát. Em có chút suy nghĩ là em đi xuất khẩu lao động mà xuất khẩu lao động ở New Zealand yêu cầu số tiền phải.
Sau khi gây án, đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn ma mảnh như dán hình xăm giả lên cánh tay.
Đổi dép, đổi mũ bảo hiểm, cắt tóc, đổi cả biển số xe máy, thay đổi trang phục trong quá trình chạy trốn.
Nhằm cắt đứt sự truy vết của cơ quan công an, đối tượng đã lẫn trốn tại nơi đông người.
Như trung tâm thương mại, cảng hàng không, sau đó mới quay về phòng trọ.
Tìm từng manh mối nhỏ, sàng lọc từng nghi vấn, công an thành phố Đà Nẵng huy động tất cả lực lượng 56 xã phường.
Chốt chặn, kiểm soát từng phương tiện và con người tại các cửa ngõ.
Đồng thời phối hợp với Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, tỉnh Quảng Nam và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ chạy đua với thời gian, với tinh thần quyết liệt.
Đến 22 h ngày 21 tháng 4, đối tượng đã bị bắt giữ.
Chỉ đạo đến tận 56 xã phường trên địa bàn thành phố này để tiến hành rà soát.
Rất là nhiều cái nội dung.
Về rà soát về đối tượng, rà soát về phương tiện.
Ở trong tất cả các chợ, các siêu thị.
Đặc biệt là các phương tiện mà có những cái đặc điểm nó tương đồng.
Nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng cướp ngân hàng.
Đã cho thấy sự quyết tâm đấu tranh đến cùng của toàn lực lượng công an thành phố.
Thành công của chuyên án 423 V được quần chúng nhân dân và lãnh đạo thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đánh giá cao.
Qua đây cũng tôi đề nghị rút ra một số các cái bài học.
Kinh nghiệm về công tác nghiệp vụ đấu tranh truy xét với các đối tượng.
Và những cái hành vi phạm tội tương tự.
Cái thứ ba nữa là cũng qua cái vụ án này cũng phải cho thấy.
Việc quản lý các đối tượng trên địa bàn chúng ta.
Cũng cần phải có cái tiếp tục phải rà soát và quản lý chặt chẽ.
Từ vụ cướp cho thấy việc tổ chức triển khai công tác an ninh.
Tại các chi nhánh ngân hàng hiện nay là chưa đảm bảo yêu cầu.
Do đó, công an thành phố Đà Nẵng.
Sẽ tiếp tục hỗ trợ tập huấn nghiệp vụ công tác phòng chống tội phạm.
Tại các ngân hàng, không để xảy ra các vụ cướp tương tự.